Tháng 1 năm 2005, Trương Xuân Đức thuê dịch vụ thành lập công ty cổ phần Khánh Dung.
Với Đức làm giám đốc để hoạt động mua bán trái phép hóa đơn kiếm lời.
Đến năm 2007, Đức cùng vợ là Nguyễn Thị Ngọc Anh quản lý.
Điều hành công ty Khánh Dung hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Trong đó Ngọc Anh có vai trò kế toán trưởng của công ty.
Từ năm 2005 đến khi bị bắt giữ, vợ chồng Đức đã thành lập 26 công ty để hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Trong khoảng thời gian từ năm 2018 đến năm 2020, Đức và Ngọc Anh dừng sử dụng 7 công ty hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Vì lo sợ bị cơ quan chức năng phát hiện và xử lý.
Đức và Ngọc Anh khai nhận mua hóa đơn trái phép của Bùi Huy Hợp, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng và các cá nhân, đơn vị khác.
Để sử dụng kê khai báo cáo thuế đầu vào cho công ty Khánh Dung.
Hóa đơn trái phép mua được với giá từ 5 đến 6% giá trị hàng hóa.
Dịch vụ ghi trên hóa đơn, chưa tính thuế VAT.
Đến khoảng năm 2018, sau khi nghe tin Hợp bị công an Hải Phòng bắt.
Nhận thấy có nhiều rủi ro, dễ bị lực lượng chức năng phát hiện.
Nên Đức và Ngọc Anh đã hạn chế mua.
Hóa đơn của các cá nhân đơn vị khác.
Các cá nhân hóa đơn bán đầu vào trái phép cho vợ chồng Đức.
Chủ yếu liên lạc giao dịch qua Zalo và điện thoại.
Nên Đức không biết, không nhớ thông tin về người bán.
Khi có nhu cầu mua hóa đơn, căn cứ theo lượng tiền ghi trên hóa đơn bán ra.
Đức liên lạc với người bán để họ ghi hóa đơn và soạn thảo hợp đồng.
Sau đó, các tài liệu liên quan được đóng vào phong bì.
Gửi qua đường xe khách hoặc chuyển phát nhanh đến cho Đức.
Đối với hóa đơn đầu ra.
Khách mua hóa đơn của Đức và Ngọc Anh phần lớn là trung gian môi giới.
Bản thân Đức Ngọc Anh không rõ thông tin cá nhân.
Địa chỉ của khách do người mua che giấu thông tin.
Khi cần lấy hóa đơn, họ liên hệ với Đức.
Rồi cung cấp thông tin số lượng, tên hàng hóa dịch vụ.
Số tiền ghi trên hóa đơn và tên đơn vị.
Sau đó, Đức giao cho Ngọc Anh và bộ phận kế toán viết hóa đơn khống cho khách.
Theo yêu cầu của khách, Đức gửi hóa đơn chứng từ qua xe khách.
Chuyển phát nhanh đến địa chỉ.
Mà khách yêu cầu hoặc có lúc Đức và Ngọc Anh đi giao trực tiếp.
Việc thanh toán tiền mua hóa đơn thường được khách thanh toán trực tiếp bằng tiền mặt.
Gửi qua đường xe khách hoặc chuyển tiền vào tài khoản cá nhân của Đức.
Hàng tháng, hàng quý để hoàn thiện hồ sơ kê khai báo cáo thuế.
Tùy theo từng giai đoạn, Ngọc Anh trực tiếp chỉ đạo bộ phận kế toán.
Tổng hợp kê khai báo cáo thuế, soạn thảo hợp đồng.
Các tài liệu liên quan và viết hóa đơn cho Đức.
Vợ chồng Đức còn trực tiếp bán hóa đơn trái phép cho nhiều công ty trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Với giá từ 7 đến 8% giá trị hàng hóa, dịch vụ ghi trên hóa đơn, chưa tính thuế VAT.
Căn cứ tài liệu do Cục Thuế thành phố Hải Phòng, Cục Thuế tỉnh Quảng Ninh cung cấp và kết quả điều tra.
Cơ quan chức năng xác định tổng số hóa đơn Đức và Ngọc Anh đã mua bán trái phép.
Qua 26 công ty nêu trên là 21.449 hóa đơn.
Trong đó Đức và Ngọc Anh phải chịu trách nhiệm hình sự.
với 15.674 hóa đơn.
Tổng số tiền hàng hóa dịch vụ ghi trên hóa đơn bán ra cho khách của các công ty.
Do vợ chồng Đức quản lý, điều hành, mua bán trái phép hóa đơn là hơn 6.000 tỷ đồng, chưa tính thuế VAT.
Theo vợ chồng Đức, giá bán hóa đơn không cố định mà lên xuống tùy từng thời điểm.
Tuy nhiên, giá bán ra luôn cao hơn so với mua vào là 1% giá trị hàng hóa dịch vụ ghi trên hóa đơn.
Chưa tính thuế VAT.
Số tiền Đức và Ngọc Anh thu được.
Khi bán hóa đơn trái phép là hơn 60 tỷ đồng.
Sau khi trừ các chi phí, Đức và Ngọc Anh thu lời hơn 41 tỷ đồng.
Tháng 8 năm 2021, khi người quen là ông Nguyễn Đình Đương được bổ nhiệm làm Chi cục trưởng Chi cục Thuế huyện Cát Hải.
Đức đã có lời nhờ và giúp đỡ trong việc làm ăn.
Được ông Đương đồng ý, Đức lập công ty vận tải Phương Bắc ở huyện Cát Hải.
Trong lần đầu công ty kê khai thuế, Đỗ Thanh Hoài, đội phó của tri cục.
Phát hiện giá trị hàng hóa dịch vụ cao bất thường nên báo cáo ông Đương.
Tuy nhiên, vị tri cục trưởng lại bảo cấp dưới tạo điều kiện cho công ty.
Và cho số điện thoại của ông Đức để liên hệ, xử lý việc kê khai bất thường, cáo trạng nêu.
Sau đó, vợ chồng Đức được ông Hoài hướng dẫn cách thức kê khai thuế.
Để không bị cơ quan nhà nước phát hiện hoạt động mua bán hóa đơn trái phép.
Hoài yêu cầu vợ chồng Đức kê khai thuế hàng tháng phát sinh bán ra.
Thấp hơn thực tế tổng hóa đơn đã xuất cho khách từ 3 đến 4 tỷ đồng.
Vì huyện Cát Hải là địa bàn biển đảo, kinh tế khó khăn, không thể kê cao.
Chi 50 triệu đồng để mua hóa đơn vì doanh nghiệp của Đức mới thành lập.
Và chi cho ông Đương, Hoài 3 triệu đồng trên 1 tỷ đồng giá trị hàng hóa, dịch vụ.
Ghi trên hóa đơn bán ra của công ty. Điều này được vợ chồng Đức đồng ý.
Với sự hậu thuẫn của ông Đương và Hoài, vợ chồng Đức thành lập thêm hai công ty nữa.
Trên địa bàn huyện Cát Hải.
Để buôn bán hóa đơn trái phép. Hàng tháng theo chỉ đạo của ông Đương.
Hoài sẽ liên hệ với vợ Đức để lấy tiền chi phí.
Cáo trạng nêu, từ tháng 8 năm 2021 đến tháng 8 năm 2022.
Vợ chồng Đức đưa cho ông Đương và Hoài tổng cộng 362 triệu đồng.
Trong số này, 70 triệu đồng là phong bì khi gặp gỡ.
100 triệu đồng khi thành lập hai công ty mới và 192 triệu đồng nhận hàng tháng theo thỏa thuận.
Theo kết quả điều tra xác định.
Từ tháng 3 năm 2013 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Tại địa bàn các thành phố Hải Phòng, Hà Nội, Hải Dương và Quảng Ninh.
Vợ chồng Đức Ngọc Anh đã mua bán 15.674 hóa đơn, thu lợi bất chính lên đến 41,2 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, khoảng tháng 10 năm 2022, vợ chồng Đức biết tin Trương Văn Nam là cháu của Đức.
Bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh bắt.
Khám xét liên quan đến hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Đồng thời cũng điều tra xác minh về công ty của vợ chồng Đức quản lý điều hành.
Do lo sợ bị xử lý liên quan, Đức đã bỏ trốn và chỉ đạo vợ đến gặp cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca.
Đã nghỉ hưu, là người có mối quan hệ thân thiết với Đức để nhờ chạy tội.
Sau đó, Ngọc Anh đến nhà ông Đỗ Hữu Ca tại xã Kênh Giang, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Thông báo về việc Trương Văn Nam bị bắt và công an tỉnh Quảng Ninh đang thu thập hồ sơ liên quan đến công ty Thái Bình Dương.
Mà Đức và Ngọc Anh quản lý, điều hành hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Ngọc Anh nhờ ông ca tìm hiểu, tác động chạy án cho Đức không bị công an tỉnh Quảng Ninh xử lý hình sự.
Mọi chi phí sẽ chuẩn bị theo yêu cầu của ông ca.
Qua trao đổi được biết, doanh số bán ra của công ty Thái Bình Dương là khoảng 200 tỷ đồng.
Mặc dù không làm việc gì để lo chạy tội cho Đức, song ông Đỗ Hữu Ca vẫn bảo vợ chồng Ngọc Anh phải chuẩn bị số tiền là 10% doanh thu bán ra.
Của công ty Thái Bình Dương tương đương 20 tỷ đồng và một số tiền tiêu cực phí khác để lo chạy tội.
Từ cuối tháng 10 năm 2022 đến khoảng tháng 12 năm 2022, vợ chồng Đức đã 4 lần đến gặp và đưa tổng cộng 35 tỷ đồng cho ông Đỗ Hữu Ca.
Tại nhà ở thôn Trại Trên, Đồng Phản, xã Kinh Giang, huyện Thủy Nguyên.
Lần đầu vào ngày 31 tháng 10, Đức rút 8 tỷ đồng từ tài khoản cá nhân và vay của một người bạn 2 tỷ đồng.
Sau đó, cầm số tiền trên đựng trong hai túi du lịch, tối màu đi taxi về thành phố Thái Bình gặp bạn nhờ chuyển cho Ngọc Anh.
Ngọc Anh sau đó mang đến phòng khách nhà ông Đỗ Hữu Ca. Khi gặp, Ngọc Anh nói chỉ chuẩn bị được 10 tỷ đồng, nhờ ông Ca giúp chạy tội cho Đức và được Ca đồng ý.
Sau đó Ngọc Anh để lại tiền và ra về.
Khoảng một tuần sau, nhiều lần qua hỏi ông ca về việc lo chạy án nhưng nhận được trả lời chưa thấy thông tin gì.
Từ phía cơ quan điều tra công an tỉnh Quảng Ninh nên Đức lo lắng, về nhà lấy tiếp 5 tỷ đồng rồi trực tiếp mang đến nhà ông Ca, tiếp tục nhờ chạy án và được ông Ca đồng ý.
Lần thứ ba vào ngày 11 tháng 1, thời điểm này, mặc dù đã hai lần đưa tiền cho ông ca, nhưng cơ quan điều tra vẫn tiếp tục thu thập hồ sơ liên quan đến các công ty của mình.
Nên vợ chồng Đức quyết định rút thêm 15 tỷ đồng từ ngân hàng để đưa cho cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng lo.
Xe ngân hàng sau đó đã được đưa Ngọc Anh đến nhà ông ca.
Nhân viên ngân hàng này còn giúp Ngọc Anh xách hai bao tiền để vào trong phòng khách nhà ông ca, sau đó đi về.
Ngọc Anh nói đã mang đến 15 tỷ và đưa cho ông ca xem bản chụp tờ công văn của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh thu thập hồ sơ liên quan đến các công ty của Trương Xuân Đức tại cơ quan thuế để ông ca lo chạy tội cho đúng.

Ông ca bảo Ngọc Anh cứ đi về đi, để ông lo việc này.
Lần thứ tư là vào ngày 1 tháng 12.
Thời điểm ngay sau khi cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh tiếp nhận hồ sơ liên quan đến các công ty của vợ chồng Đức tại cơ quan thuế.
Thấy việc chạy án chưa có kết quả nên Đức chỉ đạo Ngọc Anh tiếp tục mang thêm 5 tỷ đồng đến nhà đưa cho ông Đỗ Hữu Ca.
Khi gặp, Ngọc Anh nói đưa thêm 5 tỷ đồng nhờ ông ca chạy tội giúp Đức vì tình hình quá nguy cấp.
Sau khi nghe Ngọc Anh cho biết Đức vẫn đang lẩn trốn.
Ông ca đã nói chuyện qua điện thoại của Ngọc Anh với Đức.
Qua điện thoại, ông ca bảo Đức về gặp mình.
Hôm sau, vợ chồng Đức đến gặp hỏi về kết quả chạy án.
Nhưng ông ca vẫn nói chưa nắm được thông tin gì từ phía công an tỉnh Quảng Ninh.
Và bảo Đức về nhà ông ca ở một thời gian để tiện trao đổi công việc.
Nhưng Đức từ chối.
Sau 4 lần đưa tiền chạy tội nhưng vẫn không có kết quả phản hồi.
Gần trước Tết Nguyên đán năm 2023, Đức lại cùng vợ đến nhà ông Ca tại xã Kênh Giang, huyện Thủy Nguyên để hỏi kết quả chạy án.
Tại đây, ông ca nói đã lo xong việc ở công an Hải Phòng.
Còn ở công an tỉnh Quảng Ninh thì đã nhờ người tên Giang là người có mối quan hệ rộng trong lực lượng công an lo xong việc.
Nếu cần, ông ca sẽ bố trí cho sang Quảng Ninh gặp người đàn ông tên Giang.
Đồng thời bảo Đức cứ yên tâm về nhà ăn Tết, không phải lo lắng.
Vì nể nang ông Ca nên Đức và Ngọc Anh không sang Quảng Ninh gặp ông Giang, đồng thời tin tưởng ông Ca đã lo chạy án xong.
Đức không bỏ trốn nữa mà quay về Hải Phòng ăn Tết, sinh hoạt bình thường cùng gia đình.
Đến ngày 3 tháng 2 năm 2023, Trương Xuân Đức bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau khi chồng bị bắt, Ngọc Anh đến nhà ông Ca hỏi về việc đã lo chạy tội rồi mà chồng mình vẫn bị bắt và xin lại số tiền 35 tỷ đồng.
Nhưng ông ca không trả lại tiền, còn mắng và đuổi Ngọc Anh về.
Ngày 7 tháng 2, Ngọc Anh bị cơ quan điều tra bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đến ngày 18 tháng 2 năm 2023, ông Đỗ Hữu Ca bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố, bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, khi bắt giữ khẩn cấp ông Đỗ Hữu Ca, cơ quan công an đã khám xét chỗ ở của ông Ca ở.
Hai địa chỉ, tạm giữ nhiều đồ vật, tài sản là tiền Việt Nam đồng và ngoại tệ, trang sức vàng, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Về nguồn gốc số tài sản trên, ông Đỗ Hữu Ca khai rằng số đồ vật tài sản trên có được thông qua việc tiết kiệm từ lương trong quá trình công tác trong lực lượng công an.
Do bố mẹ để lại, từ nguồn là quà lễ, Tết của các đơn vị và từ việc kinh doanh dự án bất động sản của cá nhân ông ca và vợ.
Tuy nhiên, theo cơ quan điều tra, nguồn thu từ các hoạt động kinh doanh bất động sản trên.
Không được vợ chồng ông ca kê khai thuế thu nhập cá nhân với cơ quan thuế.
Xác minh của cơ quan điều tra cũng cho thấy, mặc dù những tài sản trên không liên quan đến hành vi phạm tội của Đỗ Hữu Ca và các bị can trong vụ án.
Nhưng việc vợ chồng ông Đỗ Hữu Ca không thực hiện kê khai đóng thuế thu nhập cá nhân về các hoạt động đầu tư kinh doanh dự án.
Bất động sản liên quan đến những tài sản trên cần phải được tiếp tục xác minh làm rõ.
Ngày 24 tháng 11 năm 2023.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã tách hành vi không kê khai nộp thuế thu nhập cá nhân của vợ chồng ông Ca.
Và toàn bộ đồ vật, tài sản tạm giữ khi khám xét khẩn cấp chỗ ở của bị can Đỗ Hữu Ca để kiểm tra, xác minh, xem xét, xử lý sau.
Trước đó, ngày 3 tháng 2 năm 2023, ông trùm buôn bán hóa đơn Trương Xuân Đức bị công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau khi chồng bị bắt thì vào ngày 7 tháng 2 năm 2000.
Nguyễn Thị Ngọc Anh, sinh năm 1979, bị bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đến ngày 18 tháng 2 năm 2023, ông Đỗ Hữu Ca bị công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, cựu giám đốc công an Hải Phòng Đỗ Hữu Ca đã 4 lần nhận tiền của vợ chồng Đức, Ngọc Anh với tổng số tiền là 35 tỷ đồng với lời hứa chạy án cho vợ chồng Đức.
Tuy nhiên, bị can ca đã không thực hiện lời hứa.
Và giữ lại số tiền đó.
Sau khi bị bắt giữ, bị can ca đã nộp lại số tiền trên cho cơ quan công an.
Với những hành vi trên, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã truy tố bị can Ca về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan đến 35 tỷ đồng chạy án.
Ông Đỗ Hữu Ca, cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng khẳng định không nhận tiền nhưng đối tượng chạy án cứ để tiền lại trong nhà.
Tổng cộng 4 lần, ông Đỗ Hữu Ca thừa nhận bị can Ngọc Anh có đến gặp ông tại nhà riêng ở Kênh Giang.
Huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Nói bị điều tra về các công ty mà chồng bị can quản lý, đồng thời nhờ ông ca cứu giúp.
Dù vậy, ông ca không thừa nhận việc nhận tiền trên để chạy tội cho Đức, mà khai rằng số tiền này là do Ngọc Anh chủ động mang đến để vào trong phòng khách và phòng ngủ ở tầng 1.
Ông ca khai bản thân đã nghỉ hưu nhiều năm, các mối quan hệ không còn nhiều, không còn khả năng chạy tội cho Đức và cũng không tác động sử dụng tiền trên để chạy tội cho Đức.
Đối với người đàn ông tên Giang.
Ông Đỗ Hữu Ca khai có quen biết với một người tên Giang công tác tại công an thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Nhưng người này cũng đã nghỉ hưu.
Ông Ca và ông Giang thỉnh thoảng liên lạc, gặp gỡ nhưng chưa bao giờ đưa tiền hay tác động nhờ ông Giang chạy tội cho Đức.
Vào thời gian trước Tết Nguyên đán năm 2023, khoảng một tháng, ông Đỗ Hữu Ca và ông Giang có gặp gỡ, ăn uống với nhau tại Hải Phòng.
Nhưng chỉ nói chuyện cuộc sống gia đình, không nhờ vào chạy án cho Trương Xuân Đức.
Tuy nhiên, theo cáo buộc, từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2022, Ngọc Anh đã 4 lần đưa tiền tại nhà riêng cho ông Đỗ Hữu Ca.
Trong đó lần thứ nhất là 10 tỷ đồng, lần thứ hai là 5 tỷ đồng, lần thứ ba là 15 tỷ đồng và lần cuối cùng là 5 tỷ đồng.
Ngoài ra, trong quá trình đưa tiền nhờ ông ca chạy tội, Đức còn bảo con trai nhiều lần đến nhà riêng của ông ca để hỏi han tình hình.
Nhưng tất cả các lần, ông Đỗ Hữu Ca đều trả lời đang lo việc, cứ bình tĩnh yên tâm.
Người con trai của Đức khai trong các lần đến gặp ông ca, có lần người này mang theo bản chụp tờ công văn của cơ quan an ninh điều tra.
Thu thập hồ sơ liên quan đến các công ty của Đức để ông ca xem lo cho Đức.
Theo cáo trạng, dù đã đưa tiền, cơ quan an ninh điều tra tỉnh Quảng Ninh vẫn điều tra xác minh các công ty của Trương Xuân Đức.
Đến ngày 3 tháng 2 năm 2023, Trương Xuân Đức bị bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau khi Đức bị bắt, bị can Ngọc Anh đã tìm đến nhà ông ca rồi xin lại 35 tỷ đồng.
Tuy nhiên, ông ca không trả lại tiền và đuổi Ngọc Anh về.
Tiếp đó đến ngày 7 tháng 2 năm 2023, Ngọc Anh bị bắt giữ.
Đến ngày 18 tháng 2 năm 2023, ông Đỗ Hữu Ca bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố, bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
tòa án nhân dân tỉnh quảng ninh vừa có quyết định số hai mươi hai nghìn hai mươi bốn đưa vụ án hình sự liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản
Đưa vụ án hình sự liên quan đến các tội trốn thuế, mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
tòa án nhân dân tỉnh quảng ninh vừa có quyết định số hai mươi hai nghìn hai mươi bốn đưa vụ án hình sự liên quan đến tội trốn thuế mua bán trái phép hỏa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước

Tại Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh, ở khu đô thị Cao Xanh, Hà Khánh B, phường Cao Xanh, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Trong số 13 bị can bị Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đưa ra xét xử sơ thẩm công khai.
Có bị cáo Đỗ Hữu Ca, cựu giám đốc công an Hải Phòng.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca bị truy tố về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Được quy định tại điểm A khoản 4 điều 354 Bộ luật Hình sự.
Với tội danh bị truy tố, bị cáo Đỗ Hữu Ca đối diện với khung hình phạt được quy định từ 12 đến 20 năm tù hoặc chung thân.